Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày bảy đến ngày 9 tháng 7.
Các tỉnh miền núi và Trung Du có mưa vừa và mưa to.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Ninh, Hà Nam, Hải Dương.
Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ.
Theo công điện, yêu cầu công ty Thủy điện Sơn La và công ty Thủy điện Hòa Bình mở một cửa xả đáy vào hồi 8 giờ 0 phút.
Ngày 7 tháng 7 năm 2018 liên tục phát điện tối đa các tổ máy.
Tùy theo tình hình mưa lũ thượng nguồn, tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy theo quy định.
Để chủ động ứng phó việc vận hành nhà máy thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có công điện chỉ đạo các sở ban ngành liên quan, huyện Kỳ Sơn và thành phố Hòa Bình.
Chủ động thực hiện các phương án để phòng chống lũ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn Trung ương đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng chống lũ tại Hòa Bình.
Đến chiều ngày 6 tháng 7, tỉnh Hòa Bình đã triển khai các biện pháp để bảo đảm an toàn cho các hộ dân.
Làng Vạn Trài trên hạ lưu sông Đà khi nhà máy thủy điện xả lũ.
Như hỗ trợ di rời đến nơi tránh trú, thông báo cho các hộ dân nuôi cá lồng thu hoạch cá.
Hoặc có kế hoạch sơ tán cá khi mở nhiều cửa xả đáy.